Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố và ra lệnh tạm giam đối tượng Phạm Văn Ánh.
Trú tại xã Vĩnh Khê, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Ánh khai từ tháng 6 năm 2015 đã sử dụng các sim rác gọi điện tự nhận mình là nhân viên ngân hàng Vietcombank.
Thông báo qua điện thoại cho các nạn nhân là đã trúng thưởng xe máy và tiền tại ngân hàng.
Tuy nhiên, để nhận thưởng, các nạn nhân được Ánh hướng dẫn mua và chuyển mã thẻ cào điện thoại cho Ánh để nộp các khoản phí trước.
Tại địa bàn tỉnh Bắc Ninh, do tin tưởng Ánh nên một bị hại đã bị lừa gần 100 triệu.
Nhưng sau khi bị hại chuyển tiền, Ánh đã cắt đứt liên lạc và bỏ trốn.
Với thủ đoạn như trên, Ánh đã gây ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại nhiều địa bàn khác trên cả nước.